Thưa quý vị, vừa qua, lực lượng chức năng đã phát hiện các vụ mua bán thông tin cá nhân.
Phục vụ cho mục đích phạm tội.
Các nhóm tội phạm công nghệ cao thu thập thông tin trên căn cước công dân bằng nhiều cách.
Công an tp Hcm đã có những khuyến cáo người dân để đề phòng.
Hiện tại có rất nhiều ứng dụng cho vay tiền online.
Chỉ cần chụp ảnh căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Là có thể được giải quyết hợp đồng vay tiền và giải ngân một cách nhanh chóng.
Mà bỏ qua khâu xác minh chính chủ hoặc có xác minh nhưng quá trình xác minh rất sơ sài.
Ngoài ra, tội phạm sử dụng hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân trên mạng xã hội.
Để đăng ký thuê bao trả sau các nhà mạng.
Hoặc các đối tượng lợi dụng lấy hình ảnh căn cước công dân của người dân.
Đăng lên mạng xã hội để đăng ký mã số thuế ảo cho nhân viên công ty.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Theo Công an tp Hcm, chỉ cần dựa vào mã QR hoặc thông tin.
In trên thẻ căn cước công dân là có thể biết rõ thông tin cá nhân của công dân.
Để phòng ngừa lộ lọt thông tin cá nhân, tránh mất tiền tài sản.
Công an tp hcm khuyến cáo người dân không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân trên mạng xã hội.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Cho những dịch vụ không thiết yếu, các dịch vụ không có cam kết đảm bảo an toàn thông tin cá nhân.
Bên cạnh đó, cần tuyệt đối không cho người khác mượn căn cước công dân.
Nếu không có mục đích chính đáng và không chụp ảnh thẻ căn cước công dân của mình gửi cho người khác.